Tàu du lịch biển quốc tế Celebrity Millennium thuộc hãng tàu Royal Caribbean Cruise Lines của Mỹ.
Đã đưa 2.150 du khách quốc tế và hơn 950 thủy thủ đoàn cập cảng Chân Mây, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đây là chuyến tàu du lịch biển quốc tế đầu tiên đến cập cảng Chân Mây trong năm mới. Trong năm.
Năm 2017, dự kiến cảng Chân Mây sẽ đón khoảng 54 chuyến tàu du lịch biển các loại.
Đưa hơn 113 du khách quốc tế và khoảng 45 thủy thủ đoàn đến tham quan các danh lam thắng cảnh.
và thưởng thức ẩm thực tại các tỉnh miền Trung Việt Nam.
Riêng tàu biển Celebrity Millennium thuộc hãng tàu Royal Caribbean Cruises của Mỹ sẽ có 11 chuyến.
Đưa gần 37 du khách quốc tế và thủy thủ đoàn đến cập cảng.
Đây là chuyến tàu đầu tiên đến sông đất Cảng Chân Mây trong năm mới Đinh Dậu 2017 này.
Sau khi đến cập cảng, du khách đã được các đơn vị lữ hành.
Đưa đi tham quan các danh lam thắng cảnh và di tích lịch sử nổi tiếng ở Huế, Hội An và Đà Nẵng.
Đến 19 giờ cùng ngày, tàu sẽ rời cảng Chân Mây và tiếp tục hải trình đi Hạ Long.
Tàu biển Celebrity Millennium có tải trọng 100.000 tấn, có sức chứa lên đến 2.150 khách.
Cùng 958 thủy thủ đoàn thuộc dòng tàu biển cao cấp của tập đoàn biển Royal Caribbean International của Mỹ.
Tàu có nhiều dịch vụ tiện ích như dạp hát, sân trượt băng, sân bóng đá, sân gôn.
Và nhiều cửa hàng mua sắm khác.